Lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý tài sản của công ty, các đối tượng đã câu kết với nhau nhiều lần trộm cắp các linh kiện sản xuất của công ty.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa tiến hành khởi tố 5 bị can.
Có hành vi trộm cắp linh kiện sản xuất xe của công ty trách nhiệm hữu hạn Clark Material Handling Việt Nam có địa chỉ tại huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương. Tổng giá trị tài sản các đối tượng trộm cắp lên tới hơn 1,1 tỷ đồng. Năm đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Đình Long, Vũ Thị Làn, Phạm Văn Trụ, Phạm Văn Thuấn và Nguyễn Đình Hưng đều trú tại huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương.

cảnh sát điều tra công an tỉnh hải dương vừa tiến hành khởi tố năm bị can
Tổng giá trị tài sản các đối tượng trộm cắp lên tới hơn 1,1 tỷ đồng.